Ngày 22 tháng 10, cơ quan chức năng tỉnh Nam Định đã công bố nguyên nhân khiến cho hàng loạt công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam.
Khu công nghiệp Nghĩa Minh, xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng bị ngộ độc khí phải nhập viện cấp cứu vào ngày 14 và ngày 17 tháng 10 vừa qua.
Là do hàm lượng dung môi hữu cơ cao trong môi trường làm việc.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nam Định, điều kiện làm việc tại xưởng sản xuất tạm thời K1 và xưởng sản xuất X1.
Nơi có công nhân bị ngộ độc là nguy hại cho sức khỏe người lao động, máy móc, trang thiết bị, vị trí lao động với mật độ cao làm giảm hiệu quả thông khí.
Công ty sử dụng hóa chất, dung môi hữu cơ trong quá trình sản xuất, bao gồm các chất bay hơi, phát tán ra không khí.
Khi gặp nhiệt độ cao có thể tác động gây ảnh hưởng đến sức khỏe của công nhân.
Từ chiều nay 22 tháng 10, công ty tổ chức sản xuất trở lại sau 5 ngày tạm ngừng mọi hoạt động để khắc phục sự cố.
Đến nay, các phân xưởng sản xuất của công ty này đã được cơ quan chức năng thẩm định đủ điều kiện để hoạt động, có hệ thống thông thoát gió đạt yêu cầu.